xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Để đảm bảo an ninh trật tự tại chợ là một vấn đề bức thiết luôn đặt lên hàng đầu.
Nhất là tại chợ đầu mối Bình Điền lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh, chủ yếu hoạt động vào ban đêm.
Do đó, Công an quận 8 đã phối hợp với công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền.
Lập ra một lực lượng an ninh tại chỗ nhằm đảm bảo các buổi họp chợ được an toàn, thuận lợi.
Hai đối tượng Nguyễn Thanh Hùng, 21 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh và Triệu Thái Trung, 21 tuổi, ngụ Long An.
Đã bị công an quận 8 tp hcm tạm giữ vì đã cướp hơn 120 triệu đồng.
Trước đó đêm 27 tháng 4, hai đối tượng này đã bị hai chiến sĩ công an, lực lượng bảo vệ và người dân.
Tại chợ đầu mối Bình Điền vây bắt sau khi giật giỏ xách của một phụ nữ.
Làm nghề bốc xếp trong chợ nên Triệu Thế Trung biết nạn nhân luôn mang theo nhiều tiền mặt.
Mỗi khi tới chợ mua hàng nên nảy sinh lòng tham.
Để thực hiện vụ cướp, Trung đã thủ sẵn dao bấm, súng điện và rủ Hùng tham gia giữ vai trò nổ sẵn máy xe để tẩu thoát.
Biết rõ người phụ nữ này có thói quen đeo giỏ sách lại chỉ đi một mình.
Hùng áp sát rồi chích súng điện hòng khiến người này ngất đi sẽ dễ dàng cướp túi xách.
Tuy nhiên khi bị chích điện, nạn nhân ngã xuống vẫn tri hô được nên người dân và lực lượng an ninh tại chỗ đã ứng cứu.
Trong lúc tụi em đang đi tuần tra thì nghe tiếng báo đàm là có cướp ở khu vực đường A.
Thì tụi em.
Tập trung lại đó thì.
Có một chiếc xe chở hàng của bốc xếp Tân Tiến là làm.
Ngã xe của hai tên cướp.
Và tụi em một tên là tụi em lại là bắt được một tên tại trận.
Còn một tên thì chạy thẳng xuống dưới sông.
Lao xuống dưới sông luôn.
Rồi tụi em.
Ngay chỗ đó có chiếc ghe nó đu bên hông chiếc ghe.
Thì tụi em kéo chiếc ghe đó vô.
Và tụi em leo xuống dưới ghe bắt nó lên.
Trước dịch Covid-19 xảy ra.
Chợ đầu mối Bình Điền hàng đêm luôn có khoảng 30.000 người tới mua bán.
Xe máy ba gác và khoảng 5 xe tải các loại vận chuyển hàng hóa ra vào.
Không chỉ số lượng người và phương tiện lớn như vậy.
Đây còn là môi trường khá phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Vì vậy công tác quản lý là không đơn giản.
Chúng tôi vẫn thực hiện cái phương châm là con người tại chỗ, phương tiện tại chỗ.
Và bên cạnh đó là phải có cái kế hoạch và cái chiến lược, tức là hướng dẫn về nghiệp vụ với lực lượng chuyên trách là đội nghiệp vụ của công an quận ở đây, thậm chí.
Vừa để tuyên truyền và khích lệ các cá nhân tập thể.
Đã có hành động dũng cảm tham gia bắt cướp.
Công an quận 8 cũng đã tổ.
Chức khen thưởng cho phòng bảo vệ công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền.
Ông Phạm Văn Anh lái xe.
Anh Hà Quốc Cường là đội phó đội cơ động.
Ông Hà Thành An là bảo vệ.
Tình hình an ninh đảm bảo thì cái hoạt động kinh doanh nó mới có thể tiến triển tốt.
Xuất phát từ tình hình đó thì chúng tôi thường xuyên chỉ đạo các lực lượng công an quận.
Phối hợp với công an phường và đặc biệt là phối hợp với lực lượng bảo vệ.
Thường xuyên cái tuyên truyền cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối.
Đối tượng hoạt động theo cái đặc thù theo các chợ, đặc biệt là cái chợ đầu mối.
Nhất là đối tượng hình sự, ma túy, các đối tượng bảo kê cho vay nặng lãi.
Chính từ đấy mà trong cái thời gian qua thì tình hình ở đây.
Khu vực chợ này là luôn được đảm bảo.
Phần lớn các cái vụ phạm pháp hình sự.
Các vụ liên quan tới an ninh trật tự ở đây đều được phát hiện và xử lý kịp thời.
Năm 2019 thì đã triển khai.
Cái công tác tuyên truyền thường xuyên hàng đêm.
Phát loa trong các khu vực, toàn bộ khu vực chợ.
Làm sao cái thông tin về an ninh trật tự là cho mọi tiểu thương nắm được.
Chính từ đó mà những cái vấn đề đối tượng nghi vấn ở.
Xâm nhập vô khu vực chợ thì cũng được lực lượng bảo vệ theo dõi.
Lực lượng bốc xếp hỗ trợ phối hợp và quần chúng cũng hỗ trợ.
Đã nâng lên được cái ý thức cảnh giác người dân thì cái tình hình phạm pháp hình sự ở khu vực này.
Nó cũng là kéo giảm và đã có cái hiệu quả trong cái công tác đấu tranh trấn áp như các cái vụ việc vừa rồi chúng tôi đã xử lý.
Từ thực trạng diễn ra tại nhiều chợ tự phát, kể cả chợ chính thống trong thời gian qua.
Đại tá Lê Văn Bích cũng lưu ý công an phường 7 các vấn đề như bảo kê cho vay nặng lãi, đe dọa gây áp lực, bắt chẹt, vòi vĩnh lái xe, tiểu thương.
Cần sát sao hơn nữa với bảo vệ để phát hiện xử lý kịp thời các đối tượng nghiện, lợi dụng đông người trộm cắp, móc túi, phá hoại hoặc gây án.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Và bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Trong phần tiếp theo, sáng nay hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc.
Trọng thể tại Hà Nội.
Đại học Bắc Kinh công bố các ca chữa khỏi COVID-19 ở Trung Quốc tái dương tính trở lại.